Mô hình dân vận cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân sau 2 năm triển khai đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Các hoạt động phản ánh sát với cuộc sống của bà con ngư dân vùng biển trên cả nước.
Hoạt động này với nhiều cách làm hay, ý nghĩa và đang được thực hiện tại vùng cảnh sát biển 3, tỉnh Khánh Hòa.
Một buổi tập huấn thực hành sơ cứu người bị đuối nước do cán bộ, chiến sĩ Hải đoàn 32 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển.
Buổi tập huấn đã thu hút đông đảo sự tham gia của thanh thiếu niên, các em học sinh và người dân địa phương thị xã Ninh Hòa, Khánh Hòa. Buổi tập huấn này sẽ trang bị cho những em học sinh một cách cơ bản nhất về cấp cứu người đuối nước và vừa để cứu đỡ mình và giúp đỡ và phòng thân nữa, để giúp đỡ mọi người và hạn chế tối đa về cái thương vong về do của đuối nước rồi gây ra. Chỗ này nó rất là ý nghĩa vì con sống một cái vùng rất là gần biển nên cũng có thể là sau này con sẽ ra biển rất là nhiều để vui chơi hoặc là làm cái gì đó. Thì cũng có thể con sẽ đi với các người bạn hoặc các thành viên trong gia đình.
Những việc làm ý nghĩa như thế này không chỉ giúp cho bà con nhân dân nâng cao ý thức về chăm sóc, bảo vệ con em mình.
Mà còn có thêm những kiến thức, kỹ năng cơ bản cần thiết nhất để bảo vệ mình trước những rủi ro trong cuộc sống.

Đây là một cái chương trình rất là thiết thực đối với bà con nhân dân, các em học sinh cũng như gia đình chính sách.
Các hoạt động tri ân với đối tượng chính sách, gia đình có công với cách mạng được tổ chức thường xuyên.
Các đơn vị cũng đồng thời lồng ghép vận động tuyên truyền về bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Phổ biến các quy định của pháp luật liên quan đến khai thác hải sản.
Hướng dẫn công tác bảo đảm an toàn khi đánh bắt trên biển và một số biện pháp xử lý các tình huống khi gặp nạn trên biển.
Góp phần thắt chặt tình đoàn kết quân dân, từ đó nâng cao nhận thức, trách nhiệm của mỗi người dân.
Đối với sự nghiệp bảo vệ chủ quyền, an ninh trên các vùng biển, đảo của Tổ quốc.